Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Indonesia.
Ryamizard Ryacudu cùng đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Cộng hòa Indonesia.
Đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày bảy đến ngày chín tháng tám.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh Bộ trưởng Quốc phòng Cộng hòa Indonesia.
Và đoàn thăm hữu nghị chính thức Việt Nam, coi đây là biểu hiện cụ thể của mối quan hệ hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Indonesia.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Cũng như sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa quân đội hai nước.
Khẳng định Indonesia luôn là một trong những đối tác quan trọng.
Được ưu tiên quan hệ hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả hợp tác thời gian qua giữa hai nước.
Trong quan hệ về chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục, đào tạo và quốc phòng.
Đặc biệt là việc hai nước nâng cấp quan hệ Việt Nam Indonesia lên đối tác chiến lược năm 2000.
Về vấn đề Biển Đông, Việt Nam đánh giá cao lập trường rõ ràng.
Nhất quán của Indonesia thời gian qua về vấn đề Biển Đông.
Mong muốn Indonesia tiếp tục phát huy vai trò của mình.
Cùng với Việt Nam và các nước ASEAN khác.
Thúc đẩy việc thực hiện các mục tiêu của cộng đồng ASEAN.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Cộng hòa Indonesia.
Ông Ryamizard Ryacudu cảm ơn Chủ tịch đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời thông báo những kết quả quan trọng mà Bộ Quốc phòng hai nước.
Đã đạt được trong cuộc hội đàm vào sáng nay.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên đã thống nhất hợp tác chặt chẽ.
Dựa trên tinh thần đoàn kết để duy trì an ninh trên biển.
Sẵn sàng ứng phó với tình huống xấu nhất xảy ra trên biển.
Trong thời gian tới, Bộ Quốc phòng cũng thống nhất tiến tới tập trận chung trên biển.
Bộ Quốc phòng Indonesia cũng mong muốn Việt Nam tham gia cùng Indonesia.
Malaysia và Philippines trong vấn đề chống khủng bố, an ninh hàng hải.
Ghi nhận những ý kiến của Việt Nam trong việc đảm bảo an toàn ngư dân.
Có những biện pháp tuyên truyền cho ngư dân để tránh xâm phạm.
Và đặc quyền kinh tế trên biển giữa hai nước.